Trong hai tháng 10 và 11, tốc độ tăng trưởng tín dụng của hệ thống ngân hàng đạt 2,37%, gấp hơn hai lần mức bình quân các tháng đầu năm.
Lũy kế đến ngày 27 tháng 11, tín dụng toàn bộ nền kinh tế đã tăng 8,46% so với cuối năm 2019.
Ước tính dư nợ toàn ngành kinh tế đến cuối tháng 11 khoảng 8,9 triệu tỷ đồng, trong đó 11 tháng đầu năm nay đã bơm thêm trên 700.000 tỷ đồng vào nền kinh tế.
Bất chấp dịch bệnh COVID-19 tác động làm giảm sức hấp thụ vốn của các doanh nghiệp.
Với đà tăng trưởng nhanh trong 2 tháng qua, tín dụng 11 tháng đã thu hẹp khoảng cách so với cùng kỳ năm trước.
Các chuyên gia trong ngành dự báo các tổ chức tín dụng sẽ đẩy vốn ra thị trường nhanh hơn nữa trong tháng cuối năm.
Và cả năm 2020, tăng trưởng tín dụng có thể đạt sấp xỉ 10%.